Lụa tơ tằm Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng từng được ví như hình ảnh cô gái đẹp giam mình trong ngôi nhà cổ.
Và trong thời gian ngắn, thời trang đã góp phần rất lớn trong việc lan tỏa thương hiệu tơ lụa Bảo Lộc trên thị trường trong nước và quốc tế.
Nằm trong chuỗi sự kiện chính của Festival Hoa Đà Lạt năm 2019, hơn 80 người mẫu chuyên nghiệp cùng nhóm múa đương đại Hà Nội và 60 nữ sinh Đà Lạt đã kể câu chuyện về tơ lụa Bảo Lộc bên bờ Hồ Xuân Hương.
Đây là chương trình giới thiệu bộ sưu tập trên chất liệu lụa tơ tằm do nhà thiết kế Minh Hạnh và công ty Việt Nam Siêu House, thành phố Bảo Lộc mang đến Festival Hoa Đà Lạt lần này.
Cái sự khẳng định này nó mang lại được một cái giá trị mới cho tỉnh Lâm Đồng, đó chính là thương hiệu Việt.
Một giá trị mà hình như lâu nay chúng ta bỏ quên một cách thực sự là đáng tiếc.
Những năm gần đây, thương hiệu lụa tơ tằm Bảo.
Lộc đã hồi sinh mạnh mẽ với các sản phẩm chính lụa tơ tằm, lụa sa tanh, yozu, habutai và lụa CDC dùng may áo dài, quần áo cao cấp.
Sợi tơ tằm Bảo Lộc phần lớn là sợi mảnh nhỏ, nên khi dệt mặt lụa đều, mềm mại, bóng xốp, người dùng có thể cảm nhận rõ vẻ mượt mà và êm ái.
Khi mà chúng ta sở hữu một cái sản phẩm từ tơ lụa, người tiêu dùng mặc vào sẽ cảm thấy cực kỳ dễ chịu.
Ví dụ như với cái thời tiết mà nắng nóng như thế này, gay gắt như thế này.
Nếu như mà bạn diện một cái áo dài mà pha poly thì chắc chắn là sẽ cảm thấy khá là bức bối, khó chịu với cái form dáng áo dài truyền thống.
Thế nhưng mà với một chiếc áo dài truyền thống được làm từ tơ lụa, đặc biệt là tơ lụa Bảo Lộc thì sẽ khiến cho người dùng cảm thấy rất là dễ chịu, giống như chiếc áo dài mà Ngọc Hân đang mặc ở đây.
Đến nay Bảo Lộc có 30 doanh nghiệp tơ lụa, hàng năm sản xuất khoảng 1.200 tấn tơ, hơn 3,5 triệu mét khối lụa, chiếm hơn 80% sản lượng tơ lụa cả nước.
Và ngành thời trang đã nối những cung tơ bảo lộc với thị trường.